Cũng trong sáng nay, Hội đồng Nhân dân tỉnh Kon Tum khóa 11, nhiệm kỳ 2016-2021 đã tổ chức khai mạc kỳ họp thứ 3.
Tại kỳ họp này, ngoài nội dung thông qua các báo cáo tình hình công tác năm 2016 và chương trình công tác năm 2017 của Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Các đại biểu dự kỳ họp tập trung thảo luận những ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân các dân tộc về những vấn đề bức xúc trong thời gian qua.
Liên quan đến vi phạm lâm luật, làm ảnh hưởng đến tài nguyên và môi trường, giao thông và thủy lợi, quản lý và bảo vệ rừng, nông nghiệp và nông thôn.
Địa giới hành chính, giáo dục và y tế, chế độ chính sách về trật tự và vệ sinh đô thị, đồng thời phân tích làm rõ nguyên nhân thu không đạt chỉ tiêu ngân sách năm 2016 trên địa bàn.